Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa có báo cáo Thủ tướng liên quan đến phản ánh chi phí quản lý hệ thống bảo hiểm xã hội Việt Nam quá lớn.
Năm 2017, dự toán thu chi của Bảo hiểm xã hội Việt Nam được chính phủ thông qua việc chi thường xuyên cho hoạt động bộ máy các cấp lên đến 4.276,4 tỷ đồng.
Chiếm 36% tổng chi phí quản lý, tăng 3% so với năm 2007.
Nguyên nhân được Bảo hiểm xã hội đưa ra là do tăng lương định kỳ, chuyển ngạch công chức viên chức.
Liên quan đến tuổi nghỉ hưu, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho rằng để bảo đảm tính bền vững của quỹ bảo hiểm xã hội trong dài hạn.
Thì giải pháp cơ bản lâu dài là phải điều chỉnh mối quan hệ đóng, hưởng bảo hiểm xã hội cho phù hợp.
Các phương án chủ yếu được đưa ra là tăng mức đóng, giảm mức hưởng, kéo dài thời gian đóng, rút ngắn thời gian hưởng.
Tuy nhiên, phương án nào cũng chưa nhận được sự đồng thuận của xã hội. Vì vậy, việc điều chỉnh.
Tuổi nghỉ hưu là một trong những giải pháp để đảm bảo an toàn cho quỹ bảo hiểm xã hội.
Bên cạnh đó, Việt Nam đang giai đoạn già hóa dân số, tuổi thọ tăng nên việc tăng tuổi nghỉ hưu cần được xem xét, đánh giá.